Tại Quảng Nam vừa xảy ra một vụ cháy lớn tại công ty Mai Trang Việt Nam.
Đóng ở cụm công nghiệp Trảng Nhật, xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn.
Có diện tích hàng nghìn mét vuông với hơn 700 công nhân.
Công an Quảng Nam đã huy động gần 20 xe chữa cháy cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với người dân dập lửa.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 13 h 30 chiều nay.
Theo các công nhân, vào thời điểm trên, ngọn lửa bốc lên nghi ngút từ tầng 2.
nơi chứa quần áo thành phẩm.
Ngay lập tức nhiều người đã sử dụng bình chữa cháy tại chỗ để dập lửa nhưng không thành.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ngoài ra, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng huy động thêm xe và cán bộ tham gia dập lửa.
Hơn 700 công nhân đã được sơ tán khẩn trương ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đến thời điểm này chưa phát hiện thiệt hại về người.
Và lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang nỗ lực di rời tài sản, tiến hành chữa cháy.